Và bây giờ quay trở lại cùng với lại vị bác sĩ trong số các chuyên gia của chúng ta thì xin được dành câu hỏi cho Phó Giáo sư Nguyễn Hoài Nam.
Là có một số những người tiêu dùng thì họ nghĩ là khi mà chúng ta đong đếm rồi cân đo giữa các cái loại nước khác nhau.
Thì thôi mình có thể đi mua các loại nước uống đóng chai là an toàn. Suy nghĩ này như thế nào ạ?
Vâng, thì theo nguyên tắc thì đúng là nước đóng chai là an toàn thật, nhưng bây giờ do cái thị trường bây giờ nó cũng hỗn loạn lắm.
Cho nên là rất là nhiều nước đóng chai có khi cũng không có bảo đảm được cái quy chuẩn về nước sạch để sử dụng.
Chính vì vậy cho nên là nếu mà chúng ta sử dụng nước đóng chai thì chúng ta phải đi tìm những cái thương hiệu hay những nơi các cái nhãn hàng có uy tín.
Còn không có thì chúng ta tốt nhất là chúng ta sử dụng nước ở nhà và chúng ta cũng lắng lọc lại và thì để sử dụng thì nó an toàn hơn và bảo đảm hơn.
Về cái thị trường nước đóng chai hiện nay á.
Các cái hãng hiện nay.
Đang bán trên thị trường.
Thì cũng có một số thì rất là tốt.
Nhưng mà một số thì cũng vẫn chưa đạt một số các chỉ tiêu nhất định.
Xin được cảm ơn ý kiến của các chuyên gia và bây giờ thì chúng ta sẽ dành thời gian cho các câu hỏi tương tác.